Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 1 tháng 9, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 22 đến 25 độ Vĩ Bắc.
Đang bị nén dịch dần xuống phía nam bởi áp cao lục địa từ phía bắc.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén, ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó, từ chiều tối và đêm nay, mưa rông sẽ mở rộng xuống các nơi khác ở Bắc Bộ.
Ở vùng núi Trung Du có mưa vừa đến mưa to, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Hà Nội từ chiều tối và đêm nay có mưa rào và dông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo lũ, lũ quét và sạt lở đất có khả năng xảy ra trên các sông suối nhỏ ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Sơn La, Hà Giang, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Cao Bằng.
Các tỉnh Trung Bộ, ngày mùng 1 tháng 9 mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ, mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ Tây Nguyên 22 đến 32 độ, nhiệt độ Nam Bộ 24 đến 34 độ.